Thưa quý vị và các bạn, Tết xuân về giữa cảnh trí thiên nhiên thoáng đãng, ấm áp và thân thuộc.
Già trẻ, gái trai nô nức đến sân đình hành lễ, mở hội.
Những người con xa xứ khi nhớ về quê hương đều không quên hình ảnh đình làng.
Chứng tích tâm hồn, nhân chứng lịch sử.
Bởi đó cũng chính là một mảnh hồn quê của mỗi người.
Những linh vật Việt được xem như một biểu tượng phản ánh văn hóa và lịch sử đất nước qua từng thời kỳ.
Thế nhưng, việc xem nhẹ các biểu tượng này đã từng xảy ra trong một thời gian dài.
Khiến các linh vật ngoại lai xuất hiện ngày một nhiều.
Dẫn đến sự khủng hoảng nhận diện văn hóa của người Việt.
Khi ấy, những người yêu văn hóa truyền thống đã tích cực lên tiếng.
Và thực hiện nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Để khẳng định lại giá trị nét đẹp tinh hoa xưa.
Chương trình ngày hôm nay xin trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn.
Một người như thế.
Đó là họa sĩ Trần Hậu Yên Thế.
Người đã dành nhiều cả tâm và sức để tìm lại vị thế cho linh vật thuần Việt.
Là chiếc bánh chưng gợi nhớ tới ngày Tết, hay Tết về gợi nhớ tới hương vị bánh chưng?
Chỉ biết rằng bánh chưng là món ăn truyền thống không thể thiếu trong mỗi bữa cơm ngày Tết của người Việt từ cả nghìn năm nay.
Bánh chưng của người Việt gắn liền với sự tích về Lang Liêu, người con trai thứ 18 của vua Hùng.
Chiếc bánh đơn giản nhưng đã đánh bại hàng trăm sản vật quý hiếm khác và được nhà vua ngợi khen.
Cũng từ đó, bánh chưng được người dân coi là món ăn không thể thiếu, món ăn đặc trưng trong mỗi ngày Tết của người Việt từ ngàn đời nay.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, nhà nhà ai nấy đều nhộn nhịp hơn hẳn với việc gói bánh chưng, món ăn tạo nên hương vị trọn vẹn cho ngày Tết Nguyên đán.
Từ những con ngõ nhỏ đến sân nhà của mỗi gia đình tràn ngập một màu xanh, xen lẫn mùi thơm man mát của lá rong và ngậy bùi, thơm bùi của thịt và đỗ xanh.
Các công đoạn gói bánh thì ở đâu cũng như nhau, gần như không có sự biến tấu nào về quy trình.
Vẫn là gạo trắng bên ngoài, bao lấy lớp đỗ vàng và nhân thịt béo ngậy.
Cái không khí cả nhà quây quần quanh mẹt lá và thúng gạo, vừa làm vừa trò chuyện, có lẽ là khoảng ký ức ấm áp nhất trong những ngày Tết.
Người lớn trong nhà, từ già tới trẻ đều tham gia.
Đôi tay thoăn thoắt, nhanh nhẹn mà khéo léo.
Những đứa trẻ chỉ ngồi quây chung quanh, nhìn ngắm và chờ đợi những chiếc bánh nhỏ xinh với sự háo hức và thích thú vô cùng.
Không chỉ là thời gian để mọi người sum họp quây quần, gói bánh còn thể hiện đạo lý hướng về nguồn cội của cha ông.
Trong chiếc bánh chưng vuông vắn, xanh mướt màu lá dong, hàm chứa nhiều ý nghĩa và quan niệm của người xưa.
Về đạo lý, về nhân sinh quan và về sự hài hòa của vũ trụ.
Đồng thời, nó còn thể hiện sự gắn bó của người Việt với thiên nhiên và nền nông nghiệp lúa nước từ bao đời nay.
Có lẽ vì vậy mà bánh chưng đã trở thành một biểu tượng của văn hóa truyền thống mỗi khi Tết đến xuân về.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Và hẹn gặp lại.